Ngày 2 tháng 8, trước địa chỉ số 1 đường Hà Huy Tập, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Lực lượng công an bắt quả tang Hồ Viết Hiệp đang tàng trữ trên người 5 viên nén và một gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục phát hiện Hiệp cất giấu trong phòng khách sạn đang lưu trú 10 viên nén và 5 gói ma túy.
Ngoài ra đối tượng còn cất giấu 5 gói ma túy khác tại một gốc cây trên đường Lâm Hoàng, phường Vĩ Dạ.
Liên quan đến vụ án, Công an thành phố Huế bắt khẩn cấp đối tượng Hồ Ngọc Chí Công là mắt xích cung cấp ma túy cho Hiệp.
Đồng thời bắt khẩn cấp đối tượng Mai Quốc Thành, thu giữ 231 viên nén, 12 gói ma túy.
Thành khai nhận mua số ma túy trên nhằm mục đích bán cho các đối tượng sử dụng ma túy tại quán bar trên địa bàn.

điểm thu dự trang làm viên kế hoạch vào mục đích hay
số đường ma túy là người từ tên hiệp người đỏ giáo người tôi là từ tám giờ
Dây, các tổ chức, các đối tượng.
Mua bán ma túy, trong đó tập trung.

Ngành để tập trung xác định tình trạng nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy và đưa người nghiện đi cai để giảm nguồn cầu.